Chuyển sang phần tin quốc tế, chính phủ Mỹ đang chạy đua với thời gian để đánh giá thiệt hại liên quan đến vụ rò rỉ tài liệu mật của Bộ Quốc phòng.
Washington thừa nhận vụ việc là mối đe dọa an ninh quốc gia rất nghiêm trọng.
Lầu Năm Góc vừa thừa nhận vụ rò rỉ tài liệu mật về cuộc xung đột tại Ukraine gây ra rủi ro rất nghiêm trọng đối với an ninh quốc gia và có khả năng lan truyền thông tin sai lệch.
Trước đây, Mỹ đã chứng kiến 4 vụ rò rỉ tài liệu nghiêm trọng. Tuy nhiên, theo đánh giá từ giới quan sát, đây dường như là vụ việc lớn nhất.
Các tài liệu bị rò rỉ bao gồm các sản phẩm tình báo đã hoàn thiện, được tổng hợp từ các cơ quan khác nhau.
Đây là một loại báo cáo ngắn gọn về một vấn đề cụ thể ở một quốc gia cụ thể. Một số tài liệu được thu thập từ các nguồn rất nhạy cảm.
Vì vậy, nghiên cứu các tài liệu này, các đối thủ sẽ khám phá cách thức cộng đồng tình báo Mỹ thu thập thông tin.
Hiện chính phủ Mỹ đang điều tra nguyên nhân và cách thức các tài liệu này bị rò rỉ.
theo thông tin mới nhất bắt đầu từ tháng mười năm hai nghìn mười năm
Ngoái, những tài liệu mật được chia sẻ trong một nhóm trò chuyện về cuộc xung đột Nga-Ukraine trên một nền tảng mạng xã hội phổ biến với các game thủ.
Các bài đăng không được chú ý cho đến khi một người dùng đăng tải các tài liệu này lên một máy chủ được sử dụng rộng rãi hơn và được các hãng truyền thông lớn đưa tin.
Vì vậy, các nhà quan sát lo ngại những tài liệu rò rỉ hiện tại chỉ mới là một phần.
Không có lý do gì để các loại tài liệu này bị chia sẻ nơi công cộng.
Các tài liệu xứng đáng được bảo vệ.
Vì vậy, Mỹ sẽ đi.
Đến tận cùng của vấn đề này. Chính phủ đang đánh giá thêm về mức độ nghiêm trọng của những gì đã xảy ra.
Nếu có những hành động cần được thực hiện, Mỹ sẽ thực hiện những hành động đó.
Phản ứng trước vụ việc này, Australia cho biết vụ việc xảy ra với Mỹ là một sự cố nghiêm trọng.
Đồng thời, Washington đang làm việc với các đối tác để đánh giá hậu quả từ vụ việc.
Hàn Quốc thì cho rằng những thông tin liên quan đến Hàn Quốc trong tài liệu bị rò rỉ là không đúng sự thật và đã bị thay đổi.
Canada khẳng định sẽ tiếp tục hợp tác với Mỹ.
Trong liên minh chia sẻ thông tin tình báo gồm Mỹ, Canada, Anh, Australia và New Zealand.